Chủ tịch Hạ viện Mỹ Nancy Pelosi đã ra thông báo từ chức lãnh đạo Đảng Dân Chủ tại Hạ viện.
Tuy nhiên, bà vẫn sẽ ở lại Quốc hội khi tiếp tục đại diện cho bang California của Mỹ.
Thông báo được đưa ra sau khi Đảng Cộng hòa giành đủ số ghế cần thiết.
Để kiểm soát Hạ viện trong cuộc bầu cử giữa nhiệm kỳ vừa qua.
Người kế nhiệm bà Pelosi có thể là hạ nghị sĩ Hakeem Jeffries, đại diện cho bang New York.
Tuy nhiên, ông Jeffrey từ chối trả lời liệu ông sẽ đảm nhiệm vị trí này hay không.
Các nghị sĩ dân chủ sẽ bầu lãnh đạo của đảng mình tại Hạ viện.
Đồng thời sẽ là lãnh đạo thiểu số tại Hạ viện vào ngày 30 tháng 11.
Trong khi đó, nhiều nghị sĩ Cộng hòa đang ủng hộ ông Kevin McCarthy làm chủ tịch Hạ viện.
Khi Quốc hội khóa mới nhậm chức vào ngày 3 tháng 1 tới.
Bà Nancy Pelosi, 82 tuổi, là nữ chủ tịch Hạ viện đầu tiên của Mỹ.
Bà là người phụ nữ có chức vụ cao nhất và quyền lực nhất được bầu chọn trong lịch sử nước Mỹ.
Cho tới khi bà Kamala Harris trở thành phó tổng thống Mỹ vào đầu năm 2024.
Chủ tịch Hạ viện là người đứng thứ hai trong thứ tự kế nhiệm Tổng thống Mỹ.